Dán tem, quét mã QR và logo là cách mà thành phố Hồ Chí Minh đang áp dụng.
Để kiểm soát xe chở hàng hóa ra vào thành phố.
Đây được cho là giải pháp nhằm tạo điều kiện cho các doanh nghiệp vận tải.
Cung ứng nhu yếu phẩm cho người dân, đảm bảo kiểm soát dịch.
Cũng như hạn chế tình trạng ung tắc giao thông tại các cửa ngõ.
Từ giờ ngày 9 tháng 7, tp hcm sẽ thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 chính phủ.
Trong đó, các chốt kiểm soát sẽ được tái lập ở khu vực cửa ngõ.
Là đơn vị cung ứng nhu yếu phẩm thiết yếu lớn cho người dân.
Sài Gòn Co op đã được Sở Giao thông Vận tải Tp hcm.
Cấp logo, tem nhận diện để dán lên xe tải ở các kho hàng ngoài địa bàn thành phố.
Khi qua các chốt kiểm soát, lực lượng chức năng sẽ quét mã QR trên kính xe.
Để kiểm soát việc lưu thông chở hàng hóa ra vào thành phố.
Sài Gòn Co-op chúng tôi được Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Cấp giấy phép ra vào thành phố Hồ Chí Minh 24 trên 24 giờ.
Trên giấy phép đó chúng tôi trên giấy phép đó nhận diện bằng mã QR rất là thuận tiện.
Cho đội ngũ tài xế của Sài Gòn Cốp được ra vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trên 24 giờ một cách kịp thời.
Và qua đó thì cái việc cung ứng hàng hóa được nhanh hơn tới các điểm bán của Sài Gòn Co-op.
Và kịp thời cung ứng hàng hóa cho bà con có nhu cầu tiêu dùng.
Các nhóm hàng hóa, đặc biệt là các nhóm hàng hóa thiết yếu.
Trong sáng ngày 8 tháng 7, tại các chốt kiểm soát.
Ở khu vực cửa ngõ tương đối đông, lực lượng chức năng đã tổ chức điều tiết từ xa.
Tài xế xe chở hàng hóa chỉ cần đã khai báo y tế và mang theo chứng nhận.
Kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín sẽ được vào thành phố.
Các trường hợp còn lại phải quay xe về.
Hồi trước thì chưa có cái mã QR code này thì là xe tải được vô thành phố là 9 giờ sáng mới vô.
Chiều thì là 4 giờ.
Nhưng mà khi được ở đơn vị trang bị thì là 24/24.
Khi nào mà ở những cái siêu thị.
Cấp cút gì đó có nhu cầu là chạy vô được hết.
Coi như là không có kể giờ giấc gì hết.
Với năng lực dự trữ và cung ứng của hệ thống phân phối.
Các doanh nghiệp bình ổn thị trường, thành phố đủ lượng hàng cung ứng.
Và các điểm bán phân phối hàng hóa, đảm bảo duy trì ổn định, đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Để người dân không tập trung đông người mua sắm tích trữ hàng hóa.
Không đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Để hỗ trợ tài xế.
Nhất là các xe chở hàng hóa thiết yếu.
Cơ quan chức năng tại tp hcm đã xây dựng phương án.
Và thống nhất với các tỉnh khác theo hướng tạo luồng xanh.
Cấp mã qr dán trên xe để xe qua chốt không bị ủng tắc, mất nhiều thời gian.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng đã đề nghị.
Hiệu lực của giấy xét nghiệm covid mười chín với tài xế trong vòng 7 ngày.
Thay vì 3 ngày hiện nay, đỡ gây tốn kém chi phí cho doanh nghiệp.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé